Vụ hè thu năm nay, thì nông dân tỉnh Phú Yên xuống giống từ ngày 20 tháng 5 với hơn 24.000 ha lúa.
Trong đó có hơn 18 hectare ăn sử dụng nước từ các công trình thủy lợi.
Còn lại thì khoảng 6 ha chủ yếu dựa vào nước mưa, sông suối hay là ao hồ.
Và tranh thủ những cơn mưa hiếm có trong mấy ngày qua.
Kết hợp với lại lịch gieo xạ thì nông dân tỉnh Phú Yên đã đồng loạt xuống giống vụ lúa hè thu năm 2020.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, đối với hai huyện Phú Hòa và Tây Hòa.
Nằm ở đầu kênh Chính Bắc và kênh Chính Nam thuộc hệ thống thủy nông Đồng Cam.
Cần tập trung gieo xạ sớm trước ngày 30 tháng 5, theo tinh thần nước về đến đâu làm đất gieo xạ đến đó.
Nếu gieo xạ muộn sẽ ảnh hưởng đến lịch gieo xạ của các địa phương khác.
Tiềm ẩn nguy cơ ngập lụt, gây thiệt hại khi lúa đến kỳ thu hoạch.
Để lúa trổ tập trung sau tiết lập thu và kịp thu hoạch trước ngày
Mươi tháng 9, lịch gieo xạ được ngành nông nghiệp khuyến cáo bà con sớm kết thúc vào ngày mười tháng 6 tới.